Theo thống kê của Hội Tim mạch học Việt Nam, tại nước ta, trung bình cứ 10 người trưởng thành lại có 4 người mắc tăng huyết áp.
Điều đáng nói là do nhiều nguyên nhân khác nhau, tỷ lệ người mắc tăng huyết áp đang ngày càng gia tăng và có xu hướng trẻ hóa.
Tại buổi hội thảo, các chuyên gia cũng chỉ ra rằng tăng huyết áp là bệnh dễ điều trị, nhưng người bệnh lại thường chủ quan trong việc nhận thức đúng về bệnh.
Từ đó việc điều trị thường bị bỏ dở và gây ra nhiều hệ lụy.
Cụ thể, hiện có khoảng hơn 50% bệnh nhân được phát hiện có bệnh lý tăng huyết áp nhưng lại không được điều trị, dẫn tới việc hiện nay có nhiều loại thuốc điều hòa huyết áp hiệu quả, nhưng 50 đến 80% trường hợp không đạt đích điều trị.
Bên cạnh đó, nhiều biện pháp ứng phó, xử trí những cơn tăng huyết áp đột ngột và tai biến cũng được phổ biến bởi các chuyên gia tim mạch đầu ngành, nhằm giúp giảm thiểu tối đa những biến chứng nguy hiểm mà người bệnh tăng huyết áp và mắc bệnh lý tim mạch có thể gặp phải.